Trật tự. Như ANTV đã đưa tin, chiều ngày 18 tháng 9, Bộ Công an và Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự, khám xét nơi làm việc của Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Alibaba, đồng thời khám xét, khởi tố, bắt giam 4 tháng đối với Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba. Qua điều tra ban đầu, Công an xác định Nguyễn Thái Luyện chủ mưu, cầm đầu, chỉ đạo Nguyễn Thái Lĩnh là em ruột của Luyện và các nhân viên cấp dưới thực hiện lừa đảo khách hàng. Cho đến nay, Công an xác định công ty Alibaba mua đất nông nghiệp, thành lập các công ty con, vẽ các dự án ma, sau đó giới thiệu bán cho hơn 6.700 khách hàng với số tiền giao dịch hơn 2.500 tỷ đồng. Quá trình khám xét công ty địa ốc Alibaba, cơ quan điều tra cho biết đã thu giữ hàng trăm thùng hồ sơ, giấy tờ liên quan đến hoạt động của công ty.
Đáng nói, trong đó có 9 tỷ đồng tiền mặt, 20 thỏi kim loại màu vàng.
Xác định tài sản khác là 600 hectare đất mà công ty này thu mua ở nhiều địa phương.
Hiện website chính thức và các trụ sở của Alibaba đều đã đóng cửa.
Một mặt, công ty này vẫn đang tìm mọi cách thuyết phục khách hàng.
Nếu cam kết không tố cáo sẽ được công ty tìm cách trả lại tiền.
Nhưng mặt khác, đại diện công ty Alibaba lại khẳng định tiền đã bị cơ quan công an thu giữ, không thể trả lại cho các nạn nhân.
Công an tỉnh An Giang cho biết đơn vị này vừa phối hợp với thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh bắt quả tang một xà lan đang khai thác khoáng sản trái phép trên sông Tiền.
Khoảng 15 giờ ngày 21 tháng 9, trên nhánh sông Tiền, đoạn thuộc xã Tân Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang và xã Bình Thành, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Công an tỉnh An Giang bắt quả tang xà lan do Đặng Minh Tuấn, chú tại huyện Cần Đước, tỉnh Long An điều khiển, đang khai thác khoáng sản trái phép.
Qua kiểm tra, xà lan trên đã múc được khoảng 100 mét khối bùn cát.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Tuấn cũng như chủ phương tiện không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản theo quy định của pháp luật.
Hiện Công an tỉnh An Giang đang tiếp tục phối hợp cùng các sở ngành liên quan xác định vị trí, khối lượng bùn, cát đã khai thác và lấy mẫu giám định để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, với hành vi vận chuyển trái phép pháo nổ, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh vừa tạm giữ Nguyễn Trần Văn Tuân, 33 tuổi, ngụ tỉnh Quảng Ninh và Nguyễn Thị Hà, ngụ thị trấn Na Lương, Trung Quốc để điều tra.
Ngày 21 tháng 9, trong khi làm nhiệm vụ tại khu vực thuộc bản Ván Tốc, xã Quảng Đức, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Đội tuần tra của đồn biên phòng Quảng Đức đã phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Thị Hà và Trần Văn Tuân chở gần 150 kg pháo do Trung Quốc sản xuất trên chiếc xe bò kéo tay.
Được ngụy trang tinh vi. Qua đấu tranh khai thác, Nguyễn Thị Hà khai nhận số pháo trên ở chợ Thán Sản Trung Quốc với giá là 1.800 nhân dân tệ.
Sau đó thuê đối tượng Tuân vận chuyển qua sông biên giới rồi mang về Khói Châu, Hưng Yên cho người thân, bạn bè đốt vào dịp Tết và bán kiếm lời.
Khi đang vận chuyển đến địa điểm trên thì bị đồn biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Núp bóng phân xưởng chế biến thép, doanh nghiệp đứng tên công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất ở khu kinh tế Dung Quất.
Mỗi ngày sản xuất hàng nghìn lít dầu đeo giả và phối hợp với doanh nghiệp vận tải khác tung ra thị trường, thu lợi hàng tỷ đồng.
Sau khi chuyên án của công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được xác lập và triển khai, đường dây làm dầu đeo giả này đã bị vạch trần.
Hàng ngày tại phân xưởng trụ sở của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường Dung Quất thuộc thôn Trung An, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Do đối tượng Nguyễn Minh Hiệp ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội làm giám đốc, được ngụy trang với hàng chục công nhân gia công thép.
Bất ngờ khám xét, công an huyện Bình Sơn phát hiện phía trong phân xưởng là cơ sở sản xuất dầu DO giả.
công an huyện bình sơn đã bắt bùi đình trương là giám đốc công ty trách nhiệm họa một thành viên vận tải đình trương
Công an huyện Bình Sơn đã bắt Bùi Đình Trương là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vận tải Đình Trương.
Ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh và ông Nguyễn Minh Hiệp ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, cùng với Nguyễn Thanh Phong ở thành phố Cần Thơ.
Các đối tượng khai nhận từ năm 2018 đến nay, Nguyễn Minh Hiệp đã móc nối mua bán dầu giả với công ty của Bùi Đình Trương trên 100 chuyến hàng.
Với số lượng trên 300.000 lít dầu với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.

Bán cho các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và một số tỉnh khác.
Bắt hiện tại là được 8 đối tượng, trong đó có giám đốc, kế toán và kỹ sư chuyên sản xuất xăng dầu và một số đối tượng là tham gia sản xuất xăng dầu giả.
Cũng theo các đối tượng khai nhận, hàng ngày các đối tượng thu mua nhớt thải từ nguồn phế liệu và một số hóa chất đưa về phân xưởng.